Tiếp tục chuyến công tác tại các tỉnh thành phía Nam.
Sáng nay, Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ trưởng Bộ Công an.
Dẫn đầu đoàn công tác của Bộ đến thăm và làm việc với Công an tỉnh Bạc Liêu.
Cùng dự buổi làm việc có Trung tướng Lương Tam Quang, Chánh Văn phòng Bộ và lãnh đạo các cục nghiệp vụ Bộ Công an.
Tại buổi làm việc, đại diện lãnh đạo Công an tỉnh Bạc Liêu báo cáo đồng chí Bộ trưởng và đoàn công tác.
Về kết quả thực hiện các mặt công tác của Công an Bạc Liêu năm 2018 và những tháng đầu năm 2019.
Trên cơ sở quán triệt thực hiện nghị quyết của Đảng ủy Công an Trung ương.
Chỉ thị của Bộ trưởng Bộ Công an về nhiệm vụ công tác công an năm 2019.
Công an tỉnh chủ động cụ thể hóa các chủ trương, nghị quyết của Bộ Công an.
Kịp thời tham mưu cho Tỉnh ủy, Ủy ban nhân dân tỉnh.
Ban hành nhiều văn bản về lãnh đạo chỉ đạo công tác đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn tỉnh.
Triển khai đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ, tăng cường lực lượng bám sát địa bàn cơ sở.
Kịp thời phát hiện, đấu tranh, vô hiệu hóa các đối tượng kích động gây dối an ninh trật tự.
Giữ vững ổn định tình hình an ninh chính trị trên địa bàn tỉnh.
Phát biểu tại buổi làm việc, Bộ trưởng Tô Lâm ghi nhận, đánh giá cao nỗ lực.
Phấn đấu hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ của cán bộ chiến sĩ Công an tỉnh Bạc Liêu trong thời gian qua.
Đặc biệt là công tác phòng ngừa, ngăn chặn, vô hiệu hóa những âm mưu thủ đoạn của các thế lực thù địch.
Tham mưu cấp trên chỉ đạo và giải quyết nhiều vụ việc về an ninh tôn giáo, dân tộc, nông thôn và tình hình khiếu nại khiếu kiện.
Bộ trưởng Tô Lâm yêu cầu Công an tỉnh Bạc Liêu tiếp tục phát huy kết quả đạt được.
Triển khai đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ bảo đảm tình hình an ninh trật tự.
Phục vụ đắc lực nhiệm vụ phát triển kinh tế xã hội của địa phương.
Đồng thời, Đại tướng Tô Lâm cũng chỉ đạo các cục nghiệp vụ phối hợp với Công an Bạc Liêu.
Triển khai thực hiện tốt đề án 106 của Bộ Công an.
Tiếp tục lựa chọn cán bộ đáp ứng tiêu chuẩn về trình độ, năng lực, đạo đức.
Tăng cường về công an các xã thị trấn trên toàn tỉnh.
Đối với những kiến nghị đề xuất của Công an Bạc Liêu.
Bộ trưởng Tô Lâm ghi nhận và chỉ đạo các cục nghiệp vụ phối hợp chặt chẽ với Công an tỉnh Bạc Liêu.
Giải quyết rứt điểm những khó khăn tồn tại đã đặt ra.
Góp phần giúp Công an Bạc Liêu tiếp tục giữ vững thành tích lá cờ đầu trong phong trào thi đua vì an ninh Tổ quốc.